Từ ngày 15 tháng 2, Việt Nam sẽ không hạn chế tần suất khai thác các đường bay quốc tế thường lệ.
Đến tất cả các thị trường trở lại bình thường như trước khi có dịch COVID-19.
Theo đó, Việt Nam sẽ không hạn chế tần suất khai thác các chuyến bay quốc tế chở khách thường lệ.
Những quy định về nhập cảnh, phòng chống dịch với các hành khách vào Việt Nam.
Vẫn thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế.
Đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia mà Việt Nam đề nghị.
Khôi phục đường bay hàng không đều đã đồng ý.
Hiện các đường bay tới châu Âu, Úc, Mỹ, Việt Nam đều đã có hoạt động khai thác.
Tuy nhiên, các nước Nhật Bản, Hàn Quốc hiện vẫn hạn chế đối tượng nhập cảnh.
Trên các chuyến bay từ Việt Nam đến để phòng chống dịch.